Ngày 12 tháng 6, Đại hội Đảng bộ quận Thanh Khê lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại biểu đại diện cho hơn 7.500 đảng viên trên toàn quận đã tham dự đại hội.
Đại hội Đảng bộ quận Thanh Khê được chọn là đại hội điểm.
Thành công của đại hội là cơ sở để Đà Nẵng có thể tổ chức tốt đại hội cấp quận, huyện trong thời gian tới.
Về phương hướng các chỉ tiêu chủ yếu và nhiệm vụ trong 5 năm tới, đại biểu tham dự đại hội đã nhất trí xây dựng Đảng bộ Thanh Khê đoàn kết, trong sạch, vững mạnh, bảo đảm năng lực và sức chiến đấu trong tình hình mới, tiếp tục huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực đẩy mạnh phát triển kinh tế, xây dựng và tái thiết đô thị.
Chỉ tiêu chủ yếu đến năm 2025, phấn đấu tốc độ gia tăng thêm trên địa bàn quận đạt 9,5%, có khoảng 4.900 doanh nghiệp với trên 51.000 lao động.
Đại hội cũng đã thống nhất xác định các nhiệm vụ đột phá trong nhiệm kỳ tới là hoàn thiện kết cấu hạ tầng khu dân cư, từng bước xây dựng đô thị văn minh, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp, nhất là người đứng đầu có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, đáp ứng nhu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.